Liên tiếp nhận được các giải thưởng du lịch uy tín thế giới.
cùng với lượng khách quốc tế tăng cao kỷ lục trong tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Ngành du lịch của Việt Nam đang kỳ vọng sẽ về đích ngoạn mục.
Đạt chỉ tiêu sớm một năm so với mục tiêu nghị quyết số 08 của Bộ Chính trị.
Về phát triển du lịch trở thành kinh tế mũi nhọn.
Hiện nay, Việt Nam đã đứng thứ 10 trong số các quốc gia vùng lãnh thổ.
Đón khách cao nhất châu Á Thái Bình Dương.
Và đã vượt qua Indonesia để đứng thứ tư trong khu vực Đông Nam Á.
Sau Thái Lan, Malaysia và Singapore.

Du lịch Việt Nam phải đạt từ 17 đến 20 triệu lượt khách quốc tế vào năm 2020.
Theo báo cáo mới nhất của Tổng cục Thống kê.
Năm 2016, số lượng khách quốc tế đến Việt Nam mới đạt 10 triệu lượt.
Năm 2018 đạt 15 triệu lượt.
Đến tháng 12 năm 2019, đón trên 18 triệu lượt khách.
Như vậy, sau gần 3 năm thực hiện nghị quyết.
Ngành du lịch Việt Nam đã đạt mốc tăng trưởng mạnh mẽ.
Có khả năng về đích sớm.
Thành tựu của 2019 nó là một cái sự động viên khích lệ rất lớn.
Đối với toàn ngành.
Cũng như là cái sức lan tỏa của du lịch đối với toàn nền kinh tế.
Và nó đã và đang tạo đà cho một cái bước phát triển mới.
Đi vào chiều sâu và cái tầm cao mới của du lịch Việt Nam.
Khẳng định đạt được cái mục tiêu là trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Làm sao phát triển du lịch có chất lượng, hiệu quả và bền vững.
Hoặc là sức cạnh tranh.
Ngoài việc đạt được thành tích đề ra.
Điều quan trọng là nhận thức, tư duy và hành động về du lịch.
Có những chuyển biến tích cực.
Vị thế của ngành du lịch Việt Nam đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Đã và đang được định hình.